Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, cho vay tiền nhưng đòi mãi không trả, Nguyễn Văn Nông đã ra tay đốt nhà người vay nợ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bắt tạm giam Nông về tội giết người.
Cụ thể theo điều tra, Nông cho một người bạn vay tiền với số tiền là 60 triệu đồng.
Nhưng người bạn chây ý chỉ trả nợ 10 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi tiền không được, vào khoảng 2 giờ ngày mười tháng 8.
Nông đã đổ khoảng 7 lít xăng vào nhà người vay nợ, châm lửa đốt, sau đó rời khỏi hiện trường.
Sau khi trích xuất camera an ninh, chủ nhà đã đến cơ quan công an trình báo.
Còn tại Lạng Sơn, cũng từ mâu thuẫn tiền bạc, đối tượng là Lương Văn Thiết đã dùng súng tự chế bắn người gây thương tích.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã tạm giữ hình sự đối tượng để điều tra.
Cụ thể vào ngày 19 tháng 8, Lương Văn Thiết đến nhà của bà Vi Thu Hà.
Đòi tiền trước đó nhờ bà Hà giữ hộ thì xảy ra mâu thuẫn.
Thiết đã dùng dao và ghế nhựa hành hung bà.
Khi chồng nạn nhân can ngăn, Thiết đã dùng súng tự chế mang theo bắn gây thương tích nhẹ.
Sau khi gây án, Thiết đã bỏ trốn lên rừng.
Cho đến chiều cùng ngày thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum đã giải cứu một nạn nhân bị lừa bán sang Campuchia lao động.
Đưa về nước qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Nạn nhân có tên là Y Liên, trú.
Con Tum đi làm công nhân ở Bình Dương thì bị lừa bán sang Campuchia.
Tại đây, Y Liên bị lừa bán qua nhiều công ty khác nhau.
Vào chiều ngày 20 tháng 8, Y Liên được lực lượng chức năng giải cứu.
Tại một công ty cách cửa khẩu quốc tế Mộc Bài khoảng 470 km và đưa về nước.
Bất ngờ ập vào khóm 4 phường 6 thành phố Cà Mau.
Đội cảnh sát 113 công an tỉnh Cà Mau đã bắt giữ nhiều đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, 11 đối tượng có liên quan tới hành vi đá gà ăn tiền đã bị tạm giữ.
Lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã tạm giữ 3 con gà, 2 cựa sắt, 1 cân đồng hồ, 12 xe ô tô.
Kiểm tra trong người các đối tượng tạm giữ số tiền gần 6 triệu đồng.
Công an phường Vĩnh Ninh, thành phố Huế vừa tiến hành các thủ tục trao trả lại 100 triệu đồng.
Cho ông Ngô Hữu Quý, chú tên địa bàn phường, do không may đánh rơi số tiền này.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng ngày 19 tháng 8.
Ông Quý có mang 100 triệu đồng đến gửi ngân hàng.
Trong lúc đi trên đoạn đường Lý Thường Kiệt thì không may đánh mất.
Ngay sau đó ông Quý đã đến trình báo tại cơ quan công an.
Và chiều cùng ngày, công an phường Vĩnh Ninh đã tìm được người nhặt số tiền trên của ông Quý.
Và làm các thủ tục trao trả.
Sau khi điều khiển xe ô tô tông va chạm với người phụ nữ điều khiển xe máy.
Đinh Hữu Hải liền xuống xe dùng dao chém nhiều nhát vào nạn nhân.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã phối hợp với lực lượng chức năng bắt giữ được đối tượng này.
Trú tại thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên để điều tra về hành vi giết người.
Cụ thể, do có mâu thuẫn cá nhân vào ngày 20 tháng 8, Đinh Hữu Hải điều khiển xe ô tô đi theo nạn nhân.
Sau đó Hải liền điều khiển xe tông vào xe máy của người phụ nữ này khiến cho chị này ngã xuống đường.
Sau đó Hải xuống xe vung dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân bị trọng thương rồi rời khỏi hiện trường.
Đến 11 h 40 phút ngày 21 tháng 8, tại nhà.
Nghỉ Phương Nam 2 thuộc thôn Kim Tràng, xã Việt Lập, huyện Tân Yên.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được Đinh Hữu Hải đang lẩn trốn tại đây.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và đã qua cơn nguy kịch.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Tòa án cấp cao Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Có liên quan tới ba anh em ruột trong một gia đình về tội giết người.
Đó là Đinh Xuân Tuẩn, Đinh Xuân Tuân và Đinh Xuân Thắng.
Cùng chú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 4 tháng 8, sau khi ăn nhậu.
Tuẩn cùng với một số người bạn xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với Phan Đức Anh tại quán chơi bia.
Bị đánh chảy máu mặt, Tuẩn chạy về báo với anh trai là Tuân và em trai.
Sau đó ba anh em cầm hung khí chạy xe máy đuổi theo tìm Đức Anh để trả thù.
Đức Anh bị ba anh em đánh gục ngay tại chỗ.
Rất may Đức Anh sau đó được người dân chạy đến can ngăn đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên thoát chết với tỷ lệ thương tật là 19.
Ngày 2 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm tuyên phạt.
Tuẩn 13 năm tù giam, Thành 10 năm tù giam và Tuân 9 năm tù giam cùng về tội giết người.
Sau đó Thành và Tuẩn kháng cáo, Tuân không kháng cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác kháng cáo tuyên y án cấp sơ thẩm.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Thực trạng người dân bị lừa sang Campuchia lao động tìm việc nhẹ lương cao.
Nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản.
Thậm chí là đe dọa đến tính mạng đang diễn ra khá phổ biến tại nhiều địa phương trên cả nước.
May mắn được trở về với gia đình.
Các nạn nhân đã kể lại nỗi kinh hoàng về giấc mơ việc nhẹ lương cao của mình.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh An Giang.
Cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Ngày 30 tháng 5, một thanh niên sinh năm 2000.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Lên mạng tìm việc làm.
Thanh niên này nhận được lời giới thiệu làm phụ xe.
Mỗi ngày đi hai chuyến đưa người qua lại Campuchia với số tiền 5 triệu đồng một chuyến.
Làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Sáng ngày 1 tháng 6, nạn nhân đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và được một xe ô tô 7 chỗ đưa sang Campuchia.
Tuy nhiên, khi đến nơi, công việc không giống như thỏa thuận.
Qua bển thì lúc mà đi vô tới cái công ty thì mới biết là mình bị lừa.
Tại vì có cái chị thông dịch viên với bảo là mấy em qua đây thì xác định.
Là mấy em đã bị bán rồi.
Thì lúc đó em mới biết em bị lừa, bán vô công ty.
Cũng tin vào giới thiệu việc làm trên mạng.
Một thanh niên sinh năm 2005.
Trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Được các đối tượng làm sẵn hộ chiếu rồi đưa sang Campuchia.
Muốn trở về Việt Nam, gia đình nạn nhân đã phải nhiều lần chuyển tiền.
Theo yêu cầu của các đối tượng với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Nước kêu bảo vệ vào còng em vào giường.
Còn vào giường thì nó nhắn tin với mẹ em hay ba em gì em không biết.
Thì một phần nó đưa vào nó kêu em phải nói chuyện ba mẹ mày như này.
Như này để chuyển tiền qua.
Thì cũng nghe chuyển hết 160 triệu thì nó kêu chuyển 200 nó mới được đi về.
Tin vào những lời chào mời hấp dẫn.
Tuyển lao động làm việc tại Campuchia với mức lương từ 700 đến 1.000 đô mỗi tháng trên mạng xã hội.
Nhiều nạn nhân sẵn sàng vượt biên trái phép sang Campuchia.
Chấp nhận cuốc bộ hàng chục cây số với ước mơ về một công việc ổn định lương cao.
Chẳng có việc nhẹ.
Không có lương cao.
Mà thực chất nạn nhân bị đưa vào các đường dây lừa đảo.
Làm việc 15 tiếng mỗi ngày.
Hoặc bị bán vào các sòng bài.
Bị tra tấn, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Qua các vụ việc trên, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Khuyến cáo người dân không nên nghe theo những thông tin.
Tuyển dụng việc làm trên các trang mạng xã hội không rõ nguồn gốc để tránh bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu.
Thông tin và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Mấy bạn đừng có suy nghĩ dại dột như tôi đi qua bển.
Tại vì qua bển không có việc nhẹ lương cao đâu.
Toàn là bị lừa thôi à.
Mình bán sức cái lao động của mình.
Thà về mình ở Việt Nam mình làm được nhiêu thì mình làm thôi.
Đừng có ham mê mình qua bển mà kiểu có tiền nhiều các thứ rồi.
Sự là không có đâu.
Mơ về việc nhẹ lương cao.
Có người may mắn được trở về với gia đình.
Nhưng cũng có trường hợp phải ở lại nhiều năm vì không có tiền chuộc.
Và bị bán giống như một món hàng.
Mọi người nên hết sức cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của bọn lừa đảo.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Đồng thời khi phát hiện có đối tượng với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ.